Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của rãnh gió Tây trên cao dịch chuyển dần sang phía đông, kết hợp với không khí lạnh tăng cường, nên từ ngày 4 tháng 4 đến ngày 5 tháng 4, ở vùng núi các tỉnh Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to, lượng mưa phổ biến từ 40 đến 80 mm.
Sáng nay, mưa lớn đã tác động đến một số nơi ở khu vực phía Bắc, trong đó có Hà Nội. Sau trận mưa dông lớn sáng nay, trên một số tuyến phố của Hà Nội rơi vào tình trạng ngập cục bộ, các phương tiện giao thông di chuyển khá khó khăn. Trong mưa dông có gió giật mạnh.
Dự báo từ hôm nay ngày 4 tháng 4 đến ngày 5 tháng 4, ở vùng núi các tỉnh Bắc Bộ có mưa vừa mưa to, riêng Lào Cai, Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng có khả năng mưa rất to. Thời gian mưa lớn xảy ra tập trung trong đêm và sáng.
Ở vùng núi Bắc Bộ có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh trong mưa dông, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.